Thưa quý vị, trong lúc cưỡng chế thi hành án ở quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh thì người trong nhà đã ném bom xăng ra ngoài.
Khiến ba cán bộ công an bị thương phải nhập viện cấp cứu. Vụ việc vừa xảy ra vào sáng nay ngày 8 tháng 12.
Đến trưa cùng ngày, công an quận Phú Nhuận, tp Hcm đang phong tỏa khám nghiệm hiện trường điều tra vụ việc.
Trước đó vào sáng ngày 8 tháng 12, một tổ công tác thực hiện cưỡng chế thi hành án giao nhà theo bản án.
Đã có hiệu lực tại căn nhà trong hẻm trên đường Nguyễn Lâm, phường 7, quận Phú Nhuận, tp hcm.
Lúc này những người trong nhà không chấp hành đã ném bom xăng tự chế vào lực lượng chức năng.
Khiến ba cán bộ công an bị thương phải nhập viện cấp cứu.
Tại hiện trường nhiều mảnh vỡ đồ dùng vương vãi phía trước căn nhà.